sau khi đồng ý năm đối tượng trên đã cung cấp thông tin cho hồng để được làm giả dế đi đường giả làm năm nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tài quốc tế hồng hà
sau đó hồng đã chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động về quê nghệ an

sau khi đồng ý năm đối tượng trên đã cung cấp thông tin cho hồng để được làm giả dế đi đường giả làm năm nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tài quốc tế hồng hà
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội. Nhóm 8 đối tượng này vừa bị công an huyện Gia Lâm, Hà Nội phát hiện, bắt quả tang khi đang có hành vi tụ tập tổ chức sử dụng ma túy tại một căn hộ chung cư.
Vào thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong ngăn tủ quần áo ở phòng ngủ có một.
Đĩa sứ màu trắng, trên bề mặt đĩa có tinh thể màu trắng, một ống hút được quấn bằng tờ tiền.
Polymer, một đèn nháy và một chiếc loa đã qua sử dụng. Ngoài ra còn có 3 bình khí cười đã qua.
Sử dụng. Kết quả giám định, cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Về nhà uống rượu mừng sinh nhật em. Xong lúc uống say rồi xong thì có gọi cái bình bóng.
Gọi thêm bình bóng để về chơi, xong rồi sau đó em có gọi thêm một ma túy về để chơi. Cụ thể số lượng bao
cụ thể số lượng bao nhiêu

Em đang ngủ thì em nhận được bạn em gọi sang uống rượu thì em cũng chỉ nghĩ là có rượu thôi.
Em không biết trước được.
Ở đấy có ma túy nên là em cũng không biết ạ.
Trước đó ngày 1 tháng 9, Công an huyện Gia Lâm cũng đã phát hiện 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ chung cư.
Ngày 12 tháng 9, cũng tại một căn hộ chung cư trên địa bàn, Công an huyện Gia Lâm đã tiến hành kiểm tra và phát hiện 9 đối tượng, 6 nam và 3 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai loại ma túy ketamin và MDMA. Kết quả giám định, cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Như vậy, chỉ trong vòng 2 tuần đầu tháng 9, Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện và xử lý 3 vụ tụ tập bay lắc bất chấp lệnh cấm.
Theo cơ quan công an, lợi dụng giãn cách xã hội, nhiều đối tượng sử dụng các căn hộ trung cư, căn hộ cho thuê để tổ chức sử dụng ma túy.
Xu hướng này đang có dấu hiệu gia tăng về số vụ cũng như tính chất đối phó tinh vi hơn.
Trước cái tình hình trên thì chúng tôi cũng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và công tác quản lý địa bàn và các biện pháp khác.
Chúng tôi cũng không để các đối tượng.
Để mà lộng hành thì chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp ở trên địa bàn.
Để mà khép kín địa bàn, tuần tra khép kín địa bàn, quản lý địa bàn.
Sau các vụ việc vừa rồi, chúng tôi đã có những buổi làm việc cụ thể với ban quản lý tòa nhà.
Và có những cái trao đổi cụ thể hơn và có những cái hướng dẫn về công tác nghiệp vụ, công tác phát hiện.
Để khi có các dấu hiệu của tội phạm thì cũng kịp thời thông báo cho cơ quan công an chúng tôi.
Để chúng tôi là kịp thời có cái xử lý.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Tội phạm ma túy trong bối cảnh dịch bệnh vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, lực lượng công an Hà Nội đã chủ động nắm tình hình tại các địa bàn cơ sở.
Quản lý các đối tượng trong diện theo dõi.
Và kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng dịch bệnh gia tăng hoạt động. Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hùng Sáng, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Khung, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng liên quan đến tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Tiến Đạt sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vũ Thị Huyền, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.